Liên quan đến chương trình mục tiêu xây dựng nông thôn mới, chiều nay, Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả thực hiện chương trình 02 trong 6 tháng đầu năm 2000.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, 6 tháng đầu năm, nông nghiệp thành phố Hà Nội trong quý 1 tăng trưởng âm, trong quý 2 tăng trưởng 1,6%, ngành nông nghiệp thủ đô phấn đấu nâng mức tăng trưởng trên 4,12% trong năm 2020.
Để thực hiện mục tiêu trên, thành phố Hà Nội sẽ tập trung phát triển nông nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa, chuyên canh tập trung, giá trị cao, bền vững và an toàn thực phẩm, đẩy mạnh tái đàn lợn, tiếp tục chuyển dịch cơ cấu cây trồng vật nuôi, đẩy mạnh cơ giới hóa, tự động hóa vào sản xuất nông nghiệp, đào tạo nghề và giải quyết việc làm cho nông dân.
Đặc biệt, Hà Nội phấn đấu đến hết năm nay, mỗi xã có một sản phẩm. Tính từ năm 2016 đến nay, Hà Nội đã huy động hơn 56,5 nghìn tỷ đồng cho phát triển nông thôn, nâng cao đời sống cho người nông dân.
Nhờ đó thu nhập bình quân khu vực nông thôn đã đạt 51,5 triệu đồng một người một năm, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 0,69%, trong đó các huyện Đông Anh, Hoài Đức, Gia Lâm không còn hộ nghèo.
Tuy nhiên, thu nhập tại các huyện chưa đồng đều, có những huyện đạt thấp như Mỹ Đức, Ứng Hòa chỉ đạt hơn 40 triệu đồng một người một năm. Tỷ lệ người dân nông thôn được dùng nước sạch vẫn chưa cao, có những huyện chỉ đạt trên 30%.